Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đơn vị vừa tiến hành phong tỏa một khu phố gần chợ Tam Kỳ ở phường Phước Hòa.
Và tiến hành cách ly y tế tập trung một bé trai 11 tuổi.
Nghi ngờ mắc dịch COVID-19 và những người nhà do có tiếp xúc gần.
Bé trai đã được đưa đi cách ly và theo dõi y tế tại khu cách ly tập trung ở thị xã Điện Bàn.
Ngành y tế đã gửi mẫu vào Viện Pasteur Nha Trang để xác định lại.
Đồng thời tiến hành lấy mẫu truy vết tất cả các hộ dân sinh sống gần khu vực này để xét nghiệm.
Do khu vực cháu bé sinh sống gần khu vực chợ Tam Kỳ.
Nên lực lượng tiến hành phong tỏa và tiến hành phun thuốc khử khuẩn để bảo đảm an toàn.
Người nhà và những trường hợp tiếp xúc gần với cháu bé cũng được ngành y tế địa phương đưa đi cách ly tập trung.